Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Nhật Bản và tham dự hội nghị tương lai châu Á lần thứ 23.
Ngay khi đến thủ đô Tokyo, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc tiếp xúc cấp cao và gặp.
Gỡ quan chức địa phương Nhật Bản, thăm đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản.
Tiếp ông Masaru Hisamoto, thống đốc tỉnh Ibaraki, một tỉnh có thế mạnh về các hoạt động công nghiệp.
Và nông nghiệp hiện đại. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng thấy mối quan hệ hợp tác giữa.
Các địa phương của Việt Nam với tỉnh Ibaraki đang không ngừng mở rộng, đạt tiến triển trên.
Nhiều lĩnh vực, đặc biệt về nông nghiệp và công nghiệp chế biến. Cảm ơn sự quan tâm hợp tác.
Hỗ trợ hiệu quả mà ngài thống đốc, chính quyền và nhân dân tỉnh Ibaraki đã dành cho đất nước.
Và nhân dân Việt Nam. Ông Masaru Hashimoto bày tỏ lãnh đạo và giới kinh tế của tỉnh Ibaraki rất quan.
Tâm đẩy mạnh đầu tư hợp tác nhiều mặt với các địa phương của Việt Nam và mong muốn hai bên phối hợp.
Đẩy mạnh hợp tác trên cơ sở thực hiện tốt các kế hoạch cụ thể nhằm phát huy hiệu quả hợp tác theo.
Yêu cầu và khả năng của hai bên. Chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã tiếp ông Tadas.
Madea, giám đốc điều hành ngân hàng GBIC. Đại diện tập đoàn GBIC bày tỏ mong muốn được tiếp tục tham.
Gia hỗ trợ Việt Nam về đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng, triển khai các dịch vụ tài chính cho phát triển.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam cũng đã tới thăm.
Hỏi, nói chuyện với cán bộ, nhân viên đại sứ quán, các cơ quan bên cạnh đại sứ quán và cộng đồng người.
Việt Nam đang sinh sống, lao động và học tập tại Nhật Bản. Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam.
Tại Nhật Bản Nguyễn Quốc Cường đã báo cáo với Thủ tướng và đoàn về những kết quả và thành tích trong.
Công tác đối ngoại là cầu nối giữa Việt Nam và Nhật Bản, đóng góp vào tăng cường hợp tác đối tác.
Chiến lược sâu rộng giữa hai nước. Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trân trọng gửi lời thăm hỏi ân cần đến tập thể cán bộ nhân viên đại sứ quán và cộng đồng người Việt Nam.
Tại Nhật Bản, Thủ tướng cũng thông tin về một số nét lớn về tình hình kinh tế xã hội trong nước.
và kết quả hết sức thành công từ chuyến thăm Hoa Kỳ mới đây, Thủ tướng cũng nhấn mạnh đến mối quan.
Hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa Việt Nam và Nhật Bản. Nhân dịp này, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn.
Phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã trân trọng trao bằng khen của Thủ tướng tặng Đại sứ quán Việt Nam.
Và ông Nguyễn Quốc Cường, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Nhật Bản, vì đã có nhiều thành.
Tích trong công tác, góp phần vào sự phát triển quan hệ Việt Nam Nhật Bản trong giai đoạn 2014 đến nay.